Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, trong những năm qua, cùng với sự phát triển của nền kinh tế thị trường.
Do nhiều nguyên nhân, tình hình tội phạm đang có nhiều diễn biến phức tạp và có xu hướng gia tăng.
Nhất là tội phạm xâm hại tình dục trẻ em.
Tại tỉnh Đồng Tháp đã xảy ra vụ việc gây phẫn uất trong dư luận xã hội và để lại nhiều thương tổn cho người bị hại.
Đây là đối tượng Nguyễn Xuân Thiện, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp.
Khởi tố với hành vi hiếp dâm trẻ em.
Theo lời khai của Thiện, khoảng tháng 9 năm 2015, Thiện sử dụng mạng xã hội Zalo trên điện thoại di động.
Và làm quen với một cô gái ở huyện Tân Hồng.
Sau đó cả hai nhiều lần hẹn gặp nhau tại nhà trọ.
Mọi chuyện chỉ vỡ lở khi gia đình cô gái trình báo cơ quan công an về hành vi xâm hại tình dục của Thiện.
Bởi con gái của họ chưa tròn 13 tuổi.
Hai cô bé này cũng là nạn nhân bị xâm hại tình dục mà công an huyện Đồng Tháp, tỉnh Đồng Tháp vừa tụ lý điều tra.
Hai vụ việc khác nhau nhưng có điểm chung là các em đều bỏ học giữa trường và phải lao động sớm.
Sống xa gia đình, thiếu sự quản lý bảo vệ của cha mẹ.
Nên các em khó tránh khỏi những bỡ ngỡ trong cuộc sống và dễ bị các đối tượng xâm hại. Hầu hết tất cả các cái vụ là xâm hại tình dục đối với trẻ em thường có cái mối quan hệ yêu đương và hẹn hò, rồi dẫn đến vào nhà trọ, khách sạn quan hệ tình dục với.
Sau đó vì bị cha mẹ tra hỏi hoặc là các đoàn thể phát hiện thì tố cáo đến cơ quan công an hoặc là những cái cơ quan chức năng để là đề nghị làm rõ.
Trong cái thời gian vừa qua, nhiều vụ xảy ra là gần cả năm mới tố cáo.
Do đó rất là khó khăn trong quá trình là điều tra làm rõ đối với những cái vụ xâm hại tình dục như vậy.
Theo thống kê của Công an tỉnh Đồng Tháp, hàng năm địa bàn tỉnh xảy ra hàng chục vụ xâm hại trẻ em.
Trong đó xâm hại tình dục chiếm tỷ lệ cao nhất hơn.

Các vụ xâm hại tình dục trẻ em chủ yếu là các hành vi như hiếp dâm trẻ em, giao cấu với trẻ em, dâm ô với trẻ em.
Tội phạm xâm hại tình dục trẻ em trên địa bàn tỉnh biến động qua từng năm.
So với những năm trước, số vụ việc tuy có chiều hướng giảm nhưng vẫn còn nhiều điều đáng lo ngại.
Tôi cũng mong muốn là gia đình coi các em là người bị hại.
Và gia đình cần phải là tăng cường cái thời gian để mà trao đổi.
Chia sẻ, thông cảm với cái nỗi đau của các em.
Đừng có vội mà có những cái lời lẽ hoặc là thái độ mà rầy la hay trách mắng các em.
Đồng thời thì gia đình cũng nên mạnh dạn khi trao đổi chia sẻ được vấn đề đối tượng là ai như thế nào thì cũng phải nên báo cáo với ngành chức năng liền.
Chứ không phải để đợi là cái thời gian nó xảy ra vài ba tháng rồi mới là báo cáo.
Thì vấn đề đó rất là khó cho ngành chức năng khi xử lý.
Vụ gì.
Việc xử lý nghiêm minh những đối tượng gây ra tội ác đối với trẻ em là cần thiết.
Tuy nhiên điều này cũng không thể bù lại những mất mát, tổn thương mà các em cùng gia đình phải gánh chịu.
Hãy bảo vệ trẻ em trước những hành vi xâm hại, nhất là xâm hại tình dục.
Đừng để các em trượt dài trong những nỗi lo sợ và đau khổ.
Đây là trách nhiệm chung của các ngành chức năng, gia đình và cộng đồng xã hội.